Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị quán triệt các giải pháp ứng phó với dịch.
Tại hội nghị, Bộ yêu cầu các cơ quan thuộc bộ tạm dừng tổ chức các cuộc hội họp đông người hoặc chuyển sang họp trực tuyến, dừng cử cán bộ đi công tác nước ngoài, các trường hợp cần thiết phải báo cáo Bộ trưởng quyết định.
Các đơn vị cần lập danh sách theo dõi các cán bộ từ nước ngoài trở về chưa qua 14 ngày và phải chủ động thực hiện theo dõi cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Các đơn vị tổ chức đo thân nhiệt, ghi sổ người theo dõi đến làm việc tại cơ quan, nhất là người nước ngoài đến từ các vùng có dịch bệnh, tổ chức vệ sinh tiêu độc khử trùng.
Trong trường hợp phát hiện người có biểu hiện nghi nhiễm COVID-19, cần cách ly tạm thời, liên hệ với bệnh viện và Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh thành phố để được tư vấn hướng dẫn.